Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Thái Hộp và Trần Văn Hùng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 11 năm 2019 đến nay, hai đối tượng này đã dùng sim điện thoại không chính chủ để tạo nhiều tài khoản trên mạng xã hội.
Rồi ngụy tạo nhiều thông tin không có thực về các trường hợp khó khăn tại thị xã Sông Cầu và huyện miền núi Sơn Hòa.
Để kêu gọi cộng đồng mạng ủng hộ tiền giúp đỡ.
Bằng thủ đoạn này, Hùng và Hộp đã nhận được hơn 500 triệu đồng từ các nhà hảo tâm, mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh Phú Yên.